Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 105,8 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển ở vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải.
Vân Đồn có gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng đề phòng nước dâng do bão kết hợp với triều cường cao từ 4 đến 4,5 mét.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa, gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Từ đêm nay ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Tính từ nay đến ngày 4 tháng 8, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt.
Riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa 200 đến 400 mm một đợt.
Khu vực Hà Nội từ đêm nay ngày hai tháng 8 có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm.
Từ đêm nay có gió mạnh dần lên cấp 5, giật cấp 6, cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Trong khi đó thì vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cũng đã có cuộc họp triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão số 3 đang hướng vào đất liền các tỉnh Bắc Bộ.
Tại cuộc họp, đại diện Bộ đội Biên phòng cho biết, tính đến 6 giờ ngày 2 tháng 8.
Các phương tiện hoạt động ven biển từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa đã vào nơi trú tránh an toàn.
Đối với lực lượng công an, đã có các phương án chốt chặn, phân luồng giao thông tại các điểm sung yếu ngập lụt.
Hiện tại lực lượng công an tại các đơn vị của vùng bị bão tác động đã huy động được 4.838 cán bộ chiến sĩ.
Hơn 200 phương tiện cũng đã được huy động để ứng phó với bão số 3. Chúng tôi cũng đã thông báo cho đơn vị giao thông, nhất là đối với lại các cái đơn vị tuần tra thì sẽ chốt lại các cái điểm xung kích. Đối với lại các cái điểm mà có thể dẫn đến các cái vị trí sung yếu và nguy hiểm thì các cái lực lượng tín hiệu giao thông sẽ cấm lại toàn bộ.
Hoặc là cho điều tiết theo phân luồng. Chúng tôi đã trao đổi với lại giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh, giám đốc công an thành phố Hải Phòng, giám đốc công an Nam Định và Thái Bình. Thì các cái lực lượng công an ở cái vùng mà bị tác động của bão thì đã bước vào vị trí và sẵn sàng thực hiện các cái nhiệm vụ mà ban chỉ đạo quốc gia giao.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện tại bão đang giảm cường độ xuống cấp 7, cấp 8.
Giật cấp 10, cấp 11 khi đổ bộ vào bờ. Hướng đi của bão đang có xu hướng chếch xuống phía Nam và đổ bộ vào khu vực từ Quảng Ninh, Thái Bình.
Hiện tại tốc độ di chuyển của bão khá chậm.
Tuy nhiên không loại trừ khả năng bão sẽ chuyển hướng đi dọc ven biển Quảng Ninh, Nam Định.

Biển chạy mà chạy đến đến Nam Định thì như vậy là cái vùng ảnh hưởng và cái tính nguy hiểm nó cao hơn rất nhiều. Bởi vì nó di chuyển rất chậm mà nếu chạy dọc theo bờ biển thì nó rất nguy hiểm. Đấy, đồng chí như thế.
Nên là chúng tôi thấy là tại thời điểm này thì đúng là đây là một cái cơn bão mà chúng ta cũng đã cơ bản dự báo nó.
Nhưng mà sẽ còn các cái tình huống bất thường. Chính vì thế chúng ta không được phép chủ quan.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng nhấn mạnh.
Mặc dù cơn bão không lớn nhưng lượng mưa lớn, an toàn hồ đập không thể chủ quan.
Nguy cơ sạt lở đất ở các tỉnh miền núi là hiện hiện.
Các địa phương phải có phương án sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Theo dự báo tại Hà Nội, trọng tâm mưa sẽ bắt đầu từ đêm nay đến sáng mai.
Tình trạng ngập lụt sẽ diễn ra, cần kiểm tra giả soát các trạm bơm thoát nước.
Để nắm bắt tình hình và chỉ đạo các địa phương ứng phó với cơn bão số 3 có tên là Wipha.
Vào chiều ngày 2 tháng 8, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng với đoàn công tác đã có cuộc kiểm tra tại Quảng Ninh.
Đại diện Bộ Công an có đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Khắc Thủy, Phó Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an.
Ủy viên Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi thiên tai, Bộ Công an cùng đi với đoàn.
Qua kiểm tra công tác phòng chống cơn bão số 3 tại khu vực tránh trú nhà máy đóng tàu Hạ Long.
Khu vực sạt lở mỏ Hà Tu và khu tái định cư tránh trú phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đánh giá cao công tác chủ động phòng chống mưa bão của tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng lưu ý tỉnh Quảng Ninh đây là cơn bão có đường đi phức tạp, di chuyển chậm và đổ bộ đúng lúc vào triều cường.
Gió mạnh, vì vậy mà tỉnh Quảng Ninh không được chủ quan và cần thực hiện nghiêm túc phương châm 4 tại chỗ để đảm bảo an toàn.
Tính mạng và tài sản của các hộ dân khi bão đổ bộ.
Phó Thủ tướng lưu ý trước hết cần phải đảm bảo an toàn cho các tàu thuyền trên biển.
Đề nghị lực lượng chức năng tiếp tục rà soát lại hết tất cả các tàu thuyền, yêu cầu vào khu neo đậu an toàn.
Thứ hai, đảm bảo an toàn cho công tác nuôi trồng thủy sản ở lồng bè tròi canh.
Phải tăng cường rà soát tất cả các khu vực nguy hiểm sạt lở ngập sâu, không được để người dân ở lại khu vực này và cần sơ tán ngay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu tỉnh Quảng Ninh có phương án bảo vệ những công trình.
Tư liệu sản xuất của ngành than, ngành giao thông, các công trình thủy lợi, thủy điện và các lực lượng chức năng.
Phương tiện phải ứng trực 24 trên 24 giờ để có thể khắc phục ngay các sự cố xảy ra trong mưa bão.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều tối ngày hôm nay.
Cơn bão số 3 sẽ đổ bộ vào khu vực các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại Hải Phòng cho biết vào trưa ngày hôm nay.
Tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng có gió giật cấp 6, cấp 7, trời không mưa.
Tuy nhiên vào cuối giờ chiều ngày hôm nay thì thời tiết đã có sự thay đổi.
Dân cũng như là các cơ quan chức năng đã sẵn sàng ứng phó khi cơn bão này đổ bộ vào đất liền.
Tuy nhiên thì nó không kéo dài và nắm bắt được tình hình cũng như được cơ quan chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Trước khi cơn bão số 3 đổ bộ vào đất liền thì người dân đã chủ động cơi nới gia cố nhà cửa.
Đặc biệt là những nhà hàng khách sạn dọc bờ biển để giảm thiểu thiệt hại cao nhất về người cũng như tài sản.
Cơn bão số 3 đổ bộ vào đất liền.
Bị gia cố nhà cửa này là từ tối hôm qua. Đấy, để cũng nghe đấy dự báo thời tiết là do cái cơn bão số 3 sẽ đổ bộ vào Hải Phòng, nhất là Đồ Sơn là vùng ven biển.
Cơn bão trước thì nhà hàng mình thì không ảnh hưởng nhiều, vì bão vào thì gió nó nhẹ và nó kèm theo cái đợt triều cường nó xuống thấp.
Nhưng mà đợt này là đặc biệt là.
Theo dự báo ban đầu đấy là bão nó vào thì khi triều cường nó lên cao nên là phải cẩn thận để gia cố.
Hiện tại thì mặt nước biển đã dâng cao so với sáng nay.
Để đảm bảo an toàn cho người dân cũng như du khách thì lực lượng chức năng thường xuyên tuần tra dọc cái tuyến đường này để nhắc nhở người dân không được đứng sát bờ biển.
Bên cạnh đó thì khi mà cơn bão số 3 đổ bộ vào đất liền thì lực lượng chức năng sẽ cắm biển cảnh báo.
Các phương tiện đi lại trên cái tuyến đường dọc bãi biển này.
Cũng theo dự báo, cơn bão Wipha sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến Hà Nam gây mưa to, đề phòng gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Và trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phối hợp cùng với Cục Cảnh sát giao thông đường bộ, Bộ Công an đã tiến hành đề nghị phối hợp và đề nghị các đơn vị có liên quan tổ chức cắt tỉa toàn bộ số cây có nguy cơ gãy đổ tại tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình có chiều dài khoảng 50 km.
Hai bên đường trồng nhiều cây keo có chiều cao khoảng 10 mét trở lên.
Đây là một trong những nguy cơ cao sẽ xảy ra hiện tượng.
Bật gốc, gãy cành, gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Theo dự báo thời tiết, đến tối và đêm ngày hai tháng 8, bão số 3 sẽ đổ bộ vào đất liền.
Vì vậy nguy cơ cây gãy đổ là rất lớn.
Thực tế cho thấy đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra do cây gãy đổ đè lên người và phương tiện giao thông.
Do vậy, để kịp thời ứng phó với những diễn biến của cơn bão số 3, các lực lượng chức năng đã có sự phối hợp để phòng ngừa, hạn chế thấp nhất những thiệt hại do cây gãy đổ gây ra.
Chúng tôi đã tổ chức quán triệt tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo bộ, của cục về cái việc ứng phó với cơn bão số 3.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện của đơn vị, rồi tổ chức tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát cơ động trên toàn tuyến, hướng dẫn điều tiết giao thông.
Kịp thời phát hiện những nguy cơ mà gây mất an toàn giao thông để đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn trên tuyến.
Chủ động kiến nghị với công ty quản lý đường cao tốc là tổ chức cắt tỉa cây xanh để đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa bão.
Thực hiện công điện số 09 của Bộ Công an về việc chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 3 với phương châm 4 tại chỗ.
Công an tỉnh Hà Nam, Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ phối hợp với Trung tâm điều hành đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Đã tổ chức cắt tỉa toàn bộ số cây có nguy cơ bị gãy đổ dọc hai bên tuyến cao tốc, tổ chức ứng trực 100% quân số.
Để hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông tại các vị trí hay bị ách tắc.
Bố trí lực lượng chốt chặn, cảnh báo người dân khi lưu thông qua các khu vực nguy hiểm, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đội 7 Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, các đơn vị công an địa phương, chính quyền và đặc biệt là bản thân chúng tôi đã xây dựng một phương án rất chi tiết cụ thể, bố trí 100% cán bộ công nhân viên ứng trực trên tuyến, chuẩn bị đầy đủ các phương tiện, thiết bị, công cụ, bố trí các lực lượng cứu hộ cứu nạn tại các cái nút giao, các cái trạm dừng nghỉ và thực hiện các biện pháp gia cố, xử lý các cái kết cấu công trình trên tuyến.
Với phương châm phòng là chính, tích cực chủ động ứng cứu nhanh có hiệu quả.
Đến thời điểm này, các lực lượng công an Hà Nam, Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Bộ Công an đã sẵn sàng cơ động, xử lý ứng cứu kịp thời.
Nhanh nhất trước mọi tình huống xảy ra.
Góp phần đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra. Xin được tiếp tục với các thông tin khác. Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đối với Lê Văn Phương.
Trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Theo cáo trạng, do nhiều bài báo clip phản ánh ở trên mạng internet mà Lê Văn Phương có sự chuyển biến về tư tưởng dẫn đến muốn xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Khôi phục lại chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Phương đã làm cờ Việt Nam Cộng Hòa, viết tờ rơi khẩu hiệu có nội dung kích động xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Rồi đem giải dán ở những nơi công cộng trên địa bàn thành phố Con Tum.
Ngày 17 tháng 10 năm 2018, trong lúc đang thực hiện.
Hành vi phạm tội thì Phương bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận từ ngày 15 tháng 6 năm 2018 đến khi bị bắt giữ.
Phương đã 6 lần thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật như trên.
Tại phiên xét xử, Phương khai nhận đầy đủ hành vi phạm tội nhưng không ăn năn hối cải mà cho rằng hành vi của mình là không có tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Phương 7 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, đồng thời thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 4 bị can là lãnh đạo cán bộ của trường Đại học Đông Đô về hành vi giả mạo trong công tác.
Các bị can gồm.
Senco 5, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội, là hiệu trưởng của trường Đại học Đông Đô.
Trần Ngọc Quang, sinh năm 1962, trú tại phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, là Phó trưởng phòng đào tạo và quản lý sinh viên trường Đại học Đông Đô.
Phạm Vân Thùy sinh năm 1981, trú tại phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Và Lê Thị Lương, sinh năm 1996, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đều là cán bộ của trường Đại học Đông Đô.
Tháng 8, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với Dương Văn Hòa và Trần Ngọc Quang, đồng thời áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Phạm Vân Thùy, Lê Thị Lương.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cho cán bộ chiến sĩ. Bên cạnh đó, cần có sự ghi nhận, động viên kịp thời đối với các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương trong khi làm nhiệm vụ. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu khoa học công nghệ trong lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, qua đó nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực cao, góp phần phát triển công tác nghiên cứu khoa học, phục vụ công tác và chiến đấu. Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ đã tổ

Các đề tài cùng sản phẩm đã bám rất sát chủ đề của cuộc thi năm nay, phản ánh rõ nét về cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cho thấy các yếu tố tác động và xu hướng cần thiết phải tiếp cận, ứng dụng công nghệ mới, công nghệ tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ban tổ chức đánh giá năm nay các đề tài tham dự đã được đầu tư nghiêm túc hơn, chất lượng chuyên môn tốt, sáng tạo, nhiều đề tài đã có các sản phẩm thực tế có tính ứng dụng cao, có thể áp dụng được ngay vào thực tiễn.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ khẳng định, mặc dù mới được triển khai, nhưng qua 2 năm tổ chức đã thấy rõ sự lan tỏa, gây dựng được phong trào nghiên cứu khoa học, công nghệ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy đối với các cá nhân, tổ chức trong và ngoài nước.
Mục tiêu cuối cùng vẫn là thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa tiến trình xã hội hóa công tác phòng cháy chữa cháy, nâng cao hiệu quả công tác nghiên cứu khoa học, từ đó đưa ra được những giải pháp công nghệ tiên tiến có thể ứng dụng vào thực tiễn, giải quyết bài toán, góp phần ngăn ngừa cháy lớn, giảm thiểu thiệt hại nghiêm trọng do cháy nổ gây ra, đặc biệt là đối với các đô thị, các thành phố lớn.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an tổ chức lễ khai trương hệ thống quản lý văn bản điều hành tác nghiệp. Hệ thống này ra đời sẽ góp phần cải cách thủ tục hành chính, đơn giản hóa quy trình xử lý, gửi và nhận văn bản.
Việc đưa hệ thống quản lý văn bản điều hành tác nghiệp vào sử dụng trong đơn vị sẽ tạo ra bước đột phá đổi mới trong công tác lãnh đạo chỉ đạo điều hành, tiết kiệm thời gian xử lý công văn, tiết kiệm kinh phí ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin sẽ tạo thuận lợi trong công tác lưu trữ văn bản, tra cứu văn bản. Theo kế hoạch, trong quý 4 năm 2019, Cục Viễn thông và Cơ yếu sẽ hoàn chỉnh các chức năng tích hợp chứng thư số, xác thực người dùng đăng nhập phần mềm hệ thống.
Thưa quý vị, sáng nay Ban chấp hành lâm thời Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức Đại hội đoàn lần thứ nhất, nhiệm kỳ
Nhằm tổng kết đánh giá công tác đoàn và phong trào thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân giai đoạn lâm thời, đồng thời đề ra phương hướng công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2019-2022, bầu cử Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Cùng với sự thay đổi thành lập mới về bộ máy tổ chức của Cục, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng được ra đời với sự hợp nhất của ba tổ chức đoàn.
Chi đoàn cơ sở báo Công an Nhân dân, chi đoàn cơ sở nhà xuất bản Công an Nhân dân và đoàn cơ sở Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân với 324 đoàn viên thanh niên sinh hoạt tại 11 chi đoàn.
Thời gian qua, với vai trò cụm trưởng cụm thi đua số 4, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo cục, Đoàn Thanh niên Cục.
Truyền thông Công an Nhân dân đã triển khai hiệu quả nhiều hoạt động đáp ứng yêu cầu chính trị, nhiệm vụ chuyên môn như tổ chức tọa đàm.
Phát huy vai trò xung kích đoàn kết của tuổi trẻ báo chí Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân trong lĩnh vực tuyên truyền, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tọa đàm nâng cao bản lĩnh chính trị tư tưởng và phát huy tính sung kích trên lĩnh vực tuyên truyền của tuổi trẻ Công an Nhân dân khu vực phía Nam.
Tổ chức thăm hỏi tặng quà, tủ sách pháp luật, lịch công an nhân dân, khám cấp phát thuốc miễn phí, tổ chức chương trình về nguồn, thăm hỏi và tặng quà các gia đình chính sách.
Đại hội lần này đã bầu ra Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019-2022.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đã đề ra với khẩu hiệu hành động tuổi trẻ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đoàn kết, xung kích, sáng tạo vì an ninh Tổ.